Khoảng giữa tháng 10 năm 2021, Hồng quen biết và chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ. Trong thời gian sống chung, mỗi khi thấy cháu Kim là con riêng của Mỹ khóc, Hồng tỏ ra bực tức nên đã nhiều lần hành hạ và làm cháu gãy tay.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi Hồng cùng Mỹ và Trần Điền sử dụng ma túy xong, Hồng kêu Mỹ đem điện thoại qua hàng xóm để sạc nhờ.
Hồng ở nhà dùng nước đổ vào miệng cháu Kim khiến cháu tử vong.
Khi Mỹ quay về nhà phát hiện con đã chết, Hồng bàn với Mỹ đem đi thiêu nhưng Mỹ không đồng ý do nghi ngờ Hồng đã giết con mình.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, Hồng cùng Mỹ để cháu Kim vào túi du lịch rồi đem ra bờ kè công viên 30 tháng 4 chôn.
Về nhà, Hồng thường xuyên đe dọa giết và dùng hung khí đánh Mỹ gây thương tích.
Đến trưa ngày 8 tháng 11, Mỹ đến cơ quan công an trình báo. Bị can biết hành vi của bị can là bây giờ có lỗi, cháu thấy cấn rứt lương tâm từ lúc mà cháu bị tạm giữ bây giờ không có đêm nào cháu ngủ được. Hồng này là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù vào.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng là Trà Thanh Phong và Nguyễn Đức Thu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Trước đó, Công an huyện Thăng Bình tiếp nhận đơn tố giác của anh Kiều Minh Hòa.
Về việc bị Phong và Thu lừa chiếm đoạt số tiền lớn.
Theo đơn trình bày của anh Hòa, vào tháng 7 năm hai nghìn.
Vợ anh Hòa bị công an huyện Duy Xuyên bắt giữ về hành vi chứa mại dâm.
Sau đó anh Hòa được Thu giới thiệu gặp Phong để chạy án.
Và Phong đưa ra giá 970 triệu đồng để lo vụ việc.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền thì Phong đã im hơi lặng tiếng và không thực hiện lời hứa.
Công an huyện Thăng Bình đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, bắt giữ hai đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trà Thanh Phong.
Còn bị can Nguyễn Đức Thu được cho tại ngoại và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực rừng tràm thuộc ấp 3 xã Phú Thạnh.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bị lực lượng công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Khi thấy sự xuất hiện của lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên 16 đối tượng gồm cả nam lẫn nữ đã bị khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường và trên người các con bạc, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 50 triệu đồng tiền mặt.
Bốn điện thoại di động, 9 xe máy các loại và nhiều tăng vật khác.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Sòng lắc tài xỉu trên do hai đối tượng là Hà Nguyên Vũ và Nguyễn Diệp Vũ Linh đứng ra tổ chức.
Dưới hình thức lắc tài xỉu, ăn thua bằng tiền.
Mỗi ván, mỗi con bạc đặt cược từ 100.000 đồng cho đến 1 triệu đồng tiền mặt.
Mời quý vị cùng cập nhật các số liệu mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, cho đến nay cả nước đã chữa khỏi cho hơn 900.000 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các ca đang điều trị có 4.

Kể từ đầu dịch cho đến nay, Việt Nam có 1.084.625 ca mắc COVID-19.
Đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay, có 897.520 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày vừa qua, đó là Yên Bái, Bắc Cạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 106 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 66 triệu liều, tiêm mũi hai là hơn 40 triệu liều.
Trong khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Vào ngày hôm qua, ngày 20 tháng 11, trên địa bàn huyện vừa xuất hiện một ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên trong cộng đồng.
Ca nhiễm này là phụ nữ 33 tuổi đang ở trọ tại khu dân cư số 10, đã được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó vào ngày 10 tháng 11, bệnh nhân đi từ Côn Đảo về huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để thăm cha mẹ.
Vào chiều cùng ngày, bệnh nhân di chuyển đến thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm nhân viên trong một quán karaoke.
Tại đây, sau đó xuất hiện ca nhiễm SARS-CoV-2, cho nên cho đến trưa ngày 12 tháng 11, bệnh nhân lên thành phố Hồ Chí Minh đi máy bay trở về Côn Đảo.
Vào sáng ngày 20 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã thông báo kết quả xét nghiệm PCR của bệnh nhân này dương tính với SARS-CoV-2.
Bên cạnh việc tuyên truyền người dân không chủ quan trước dịch bệnh, rất nhiều tỉnh thành trong đó có Bạc Liêu.
Tiến hành thắt chặt hơn nữa các hoạt động phòng chống dịch bệnh bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 11.
Các hoạt động ngoài trời không tổ chức quá 10 người ngoài công sở trường học, tạm dừng phục vụ tại chỗ tất cả các dịch vụ ăn uống kể cả nhà hàng trong khách sạn.
Người dân không được ra đường trong khoảng thời gian từ 20 giờ hôm trước cho đến 4 giờ sáng ngày hôm sau, trừ các trường hợp theo quy định.
Nếu chưa tiêm vaccine mũi 1 đủ 14 ngày trở lên hoặc không phải người đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Thì không được ra đường kể cả ban ngày.
Các xã cấp thẻ đi chợ, mỗi hộ đi 2 lần một tuần. Người đi chợ cũng phải là người đã khỏi bệnh COVID-19 trong thời hạn 6 tháng trở lại hoặc đã tiêm 2 mũi vaccine hoặc đã tiêm một mũi qua 14 ngày.